Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã ban hành văn bản yêu cầu 9 đơn vị khai thác cát sỏi dừng hoạt động khai thác từ ngày 1 tháng.
Để hoàn thiện thủ tục thuê đất theo quy định, do những đơn vị này chưa hoàn thiện đầy đủ hồ sơ giấy phép khai thác cát sỏi.
Theo đó, ngày 30 tháng 8 năm 2018, Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Yên Bái đã tổ chức một buổi gặp mặt đối với các đơn vị khai thác cát sỏi trên địa bàn.
Tuy nhiên, tới thời điểm hiện tại mới có một đơn vị hoàn thành các thủ tục về thuê đất, thuê mặt nước theo quy định.
Để siết chặt hoạt động khai thác cát sỏi trên địa bàn, tỉnh Yên Bái đã có văn bản yêu cầu các đơn vị chưa hoàn thành các thủ tục phải tạm dừng hoạt động.
Theo văn bản này, có 10 giấy phép tạm dừng của 9 đơn vị kể từ ngày 1 tháng.
Bao gồm Công ty Cổ phần Khai thác Chế biến Khoáng sản Trường Phát, Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Phú, Công ty trách nhiệm hữu hạn Mạnh Lâm.
Hợp tác xã Dịch vụ Tổng hợp Đầm Mỏ, Hợp tác xã Dịch vụ Tổng hợp Hoàng Thắng, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Thương mại Long Phú Cường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Linh Huy Hoàng, Hợp tác xã Dịch vụ Tổng hợp Hương Giang, Hợp tác xã Khai Minh, hai giấy phép.